Tại Trung tâm Thanh thiếu niên Bắc Trung Bộ, tỉnh đoàn Quảng Bình vừa tổ chức diễn đàn Đảng với thanh niên, thanh niên với Đảng và tuyên dương thanh niên tiên tiến làm theo lời Bác năm 2016 nhân kỷ niệm 71 năm Cách mạng tháng 8 và Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Diễn đàn đối thoại Đảng với thanh niên, thanh niên với Đảng là dịp để cán bộ, đoàn viên thanh niên nói lên tiếng nói của mình, thể hiện vai trò trách nhiệm của thế hệ trẻ tham gia xây dựng Đảng.
Ngày càng trong sạch vững mạnh, đồng thời mong muốn các cấp ủy Đảng tiếp tục lắng nghe, chia sẻ, đồng hành với thanh niên, tạo cầu nối gắn kết mối quan hệ giữa Đảng với thanh niên, thanh niên với Đảng.
Tại diễn đàn, nhiều đoàn viên thanh niên đã nêu lên những câu hỏi liên quan đến các vấn đề như việc làm của đoàn viên thanh niên sau khi ra trường cũng như các chính sách thu hút nhân tài của tỉnh Quảng Bình.
Việc phát huy vai trò của tổ chức đoàn và đoàn viên thanh niên trong thực hiện nhiệm vụ chính trị, công tác giáo dục chính trị, tư tưởng đạo đức lối sống cho thanh niên trong giai đoạn mới, việc quy hoạch đoàn viên trẻ tạo nguồn cho Đảng.
Các ý kiến trao đổi của đoàn viên thanh niên được lãnh đạo tỉnh Quảng Bình và tỉnh đoàn giải đáp đầy đủ và có trách nhiệm.
Nhân dịp này, 27 đoàn viên thanh niên có thành tích xuất sắc trong việc học tập và làm theo lời Bác được tuyên dương khen thưởng.